Ông Putin đã 4 lần giành chiến thắng trong các cuộc bầu cử Tổng thống Nga trong các năm 2000, 2004, 2012 và 2000.
Giới chuyên gia nhận định việc triển khai những biện pháp củng cố kinh tế chính trị xã hội mạnh mẽ, bất chấp sức ép của phương Tây.
Cũng như những biến động của tình hình quốc tế là một trong những lý do giúp Tổng thống Putin được dự báo sẽ giành chiến thắng trong cuộc bầu cử lần này.
Trong các năm qua, Tổng thống Putin đã khẳng định được năng lực lãnh đạo và tinh thần phục vụ dân tộc Nga.
Giành được sự tin tưởng của đông đảo cử tri nước này.
Sau hơn 2 năm xung đột, nền kinh tế Nga vẫn vững vàng và tăng trưởng ở mức khá.
Chính phủ Nga vẫn duy trì được sự ổn định của hệ thống tài chính, khuyến khích và bảo vệ các doanh nghiệp theo chính sách trọng cung.
Để qua đó giúp nền kinh tế đạt mức tăng trưởng khá ấn tượng 3,6% trong năm 2023, cao hơn cả những cam kết của chính phủ.
Hơn thế nữa, hiện không có ứng cử viên tổng thống nào đủ mạnh để thay thế ông Putin.
Tổng thống Nga đương nhiệm Putin đang nhận được ưu thế lớn trước cuộc bầu cử quan trọng với hơn 80% số phiếu ủng hộ trong các cuộc thăm dò vào đầu tháng 3.
Ba ứng cử viên còn lại gồm ứng cử viên Đảng Cộng sản Nikolai Kharitonov, thành viên Đảng Con Người mới Vladislav Davankov.
Và Chủ tịch Đảng Dân Chủ Tự do Nga Leonid Slutsky, mỗi người nhận không quá 6.